Các cơ quan đơn vị nên lắp đặt các thiết bị cảnh báo, giám sát an ninh như camera, còi, chuông báo động, trang bị hệ thống khóa an toàn.
Lợi dụng sự thông thoáng của pháp luật, sự thiếu kiểm soát chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Nhiều đối tượng đã thành lập các công ty ma để mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Hợp pháp hóa nhiều loại hàng hóa, tài nguyên, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Tạo ra sự cạnh tranh không lành mạnh, ảnh hưởng xấu tới môi trường đầu tư trên địa bàn.
Và mới đây, một đường dây mua bán hóa đơn bất hợp pháp quy mô lớn vừa bị Công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Qua công tác trinh sát, được sự hỗ trợ của Chi cục Thuế quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vật tư tổng hợp Đức Phát có trụ sở tại Quý Dương, Tân Trường, Cẩm Giàng.
Có biểu hiện mua bán hóa đơn bất hợp pháp.
Đơn vị đã tổ chức lực lượng tiến hành xác minh và bước đầu xác định công ty Đức Phát.
Được nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Nhất, chú tại huyện Kim Thành, Nguyễn Văn Cường, Vũ Ngọc Giới.
Phạm Văn Thoán và Lưu Quang Vinh cùng chú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Thuê anh Lê Anh Tú trú tại thành phố Hải Dương đứng ra thành lập với giá 5 triệu đồng.
Sau khi thành lập xong toàn bộ con dấu, giấy đăng ký kinh doanh được Tú giao cho Nhất.
Lê Anh Tú không biết và cũng không tham gia vào các hoạt động của công ty Đức Phát.
Điều hành công ty là những đối tượng không có tên trong đăng ký kinh doanh.
Mà kinh doanh là những cái công dân được đi thuê, sau đó chúng lấy lại công ty.
Và cái mạng lưới để từ công ty bán cho đến công ty mua là qua một loạt kế toán và mỗi người hưởng phần trăm một tí.
Các đối tượng mà điều hành các công ty ma để bán hóa đơn đều là lưu manh.
Chúng không bao giờ có mặt ở địa phương.
Hoạt động khoảng 2 năm là chúng phá sản công ty và bỏ đi nơi khác.
Ngoài công ty Đức Phát, các đối tượng này còn thuê người đứng ra thành lập nhiều công ty với mục đích bán hóa đơn thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã thực hiện bán hóa đơn cho rất nhiều công ty ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Với doanh số ghi trên hóa đơn hàng trăm tỷ đồng.
Qua xác minh, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra nắm được.
Chỉ trong tháng 3 năm 2016, công ty Việt Anh đã bán hàng hóa, mặt hàng than.
Thể hiện bằng 11 tờ hóa đơn.
Giá trị gia tăng cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải An Bình.
Có địa chỉ tại thôn Bích Nhôi 1, thị trấn Minh Tân, Kinh Môn, Hải Dương, trị giá hơn 11 tỷ đồng.
Các mặt hàng ghi trong hóa đơn mà xuất cho khách hàng, các công ty mua vào.
Thực chất là không có công ty không buôn bán những mặt hàng đấy.
Mà chỉ là viết hóa đơn để cho các công ty khách hàng hợp thức hóa đầu vào của công ty mình thôi.
Tiến hành bắt Nguyễn Văn Cường.
Phạm Văn Thoán, Nguyễn Văn Nhất cùng các đối tượng có liên quan và khám xét.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều quyển hóa đơn của các công ty và nhiều con dấu.
Đến nay đơn vị đã xác định nhóm đối tượng này thành lập 15 công ty khác nhau.
Hoạt động mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Thông qua việc triệt phá cái ổ nhóm này thì đã truy thu cho ngân sách của tỉnh nhiều tỷ đồng.
Hiện nay thì chuyên án đã kết thúc giai đoạn 1 và cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 bị can.
Trong đó có hai cái doanh nghiệp lớn của tỉnh Hải Dương và của thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi đang tiếp tục mở ra giai đoạn 2 của chuyên án.
Và chúng tôi cũng đang tích cực với Cục Thuế tỉnh Hải Dương và các ngành có liên quan.
Để áp dụng các biện pháp tăng cường quản lý và phòng ngừa ngăn chặn.
Có hiệu quả các loại tội phạm này trong thời gian tới.
Qua vụ việc này cho thấy, để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Ngoài sự chủ động phát hiện, đấu tranh, xử lý của lực lượng công.
Thì các ngành có liên quan, đặc biệt là ngành thuế.
Cũng cần tăng cường kiểm tra tình hình hoạt động, việc khai báo thuế của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng để có các hành vi trốn thuế.
Hợp pháp hóa các loại mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Gây mất ổn định thị trường, ảnh hưởng tới nền kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn.
Áp thấp nhiệt đới.
Và mưa lũ tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh thành miền Trung từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Và tính đến ngày hôm qua đã ghi nhận 12 người chết, 5 người bị thương và 4 người mất tích.
Còn tại Khánh Hòa, mưa lớn trong đêm qua và rạng sáng nay đã làm một số tuyến đường phía Bắc thành phố Nha Trang bị ngập sâu.
Và làm nhiều hộ dân, một số đơn vị bị thiệt hại nặng nề.
Nhiều trường học ở khu vực phía Bắc thành phố Nha Trang thuộc các phường Vĩnh Hải, Vĩnh Hòa.
Như là trường mầm non Thực Hành, tiểu học Vĩnh Hải 2, tiểu học Vĩnh Hòa, trường phổ thông Heckman Schmeiner Nha Trang.
Trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ hay là trường Trung học cơ sở Mai Xuân Thưởng đã phải cho học sinh nghỉ học do ngập lụt.
Do lượng mưa từ trên núi đổ về quá lớn đã khiến tuyến thoát lũ.
Khu dân cư đường D nằm trên sườn núi Hòn Khô, phường Vĩnh Hòa bị sạt lở một đoạn dài khoảng 30 mét.
Nước lũ và đất đá từ ta luy sạt lở đổ xuống làm 4 nhà dân và.
Tư điện lực nằm ngay dưới chân núi bị sập.
Nhiều nhà dân ở khu vực này bị ngập sâu.
Ngay trong sáng nay, lực lượng chức năng của phường và thành phố đã sơ tán một số hộ dân đến nhà văn hóa của phường để đảm bảo an toàn.
Tình trạng sạt lở cũng xảy ra ở một số khu vực khác như đồi Trại Thủy, phường Phương Sơn, Vĩnh Trường, Vĩnh Thọ, Núi Sạn, Vĩnh Phước.
Hiện tại chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Ngoài ra các tuyến đường như đường 2, 4, Điện Biên Phủ, Nguyễn Xiển, Nguyễn Khuyến, Mai Xuân Thưởng, Bắc Sơn cũng bị ngập nặng từ 3 giờ sáng, gây ách tắc cục bộ.
Tại xã Giang Ly, xã Khánh Hiệp, nhiều điểm ngập sâu gây chia cắt.
Cầu Suối Khao, cây sung ở xã Khánh Đông, cầu tràn ngầm 5 ở xã Khánh Thành, cầu tràn xã Khánh Trung, Khánh Bình đều ngập sâu trong nước lũ.
Hàng trăm nhà dân trên địa bàn thị trấn Khánh Vĩnh cũng đang trong tình trạng ngập lụt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cho biết, vào sáng nay sau khi đi vào vùng biển các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với nhiễu động gió đông nên ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận đã có mưa vừa mưa to.
Hiện lũ tại hạ lưu sông Ba và các sông ở Quảng Ngãi, Khánh Hòa, Ninh Thuận đang lên nhanh.
Tình trạng ngập lụt tiếp tục diễn ra tại các tỉnh Bình Định, Gia Lai, đặc biệt là tại các huyện Tây Sơn, An Nhơn, Tuy Phước, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Ân, Hoài Nhơn, Quy Nhơn, Bình Định, An Khê, Ayunpa, Gia Lai.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, nguy cơ lũ vừa và lớn trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12.
Đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Ngãi đến Khánh Hòa ở mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Ninh Thuận ở mức báo động 2 và trên báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét và sạt lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi, ngập úng ở vùng trũng, ven sông và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Do ảnh hưởng của kỳ triều cường, mực nước hạ nguồn sông Cửu Long và sông Sài Gòn tiếp tục lên và đạt đỉnh vào ngày 14 và 15 tháng 12.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập Hơn, mưa nhỏ và sương mù xuất hiện rải rác vào đêm và sáng sớm, độ ẩm không khí tăng cao nên nhiệt độ giảm dần.
Bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12, nhiệt độ giao động từ 12 đến 22 độ.
Do tác động của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với đới gió đông trên cao nên mưa sẽ xảy ra nhiều tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, có nơi mưa to đến rất to.
Người dân cần cảnh giác với gió giật mạnh.
Trong mưa rông, tổng lượng mưa ước tính là trên 200 mm, nhiệt độ dao động từ 16 đến 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 14 đến ngày 16, trời nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Gió đông bắc cấp 3. Bà con cần lưu ý trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm theo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, nhiệt độ dao động từ 22 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ mức trung bình, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 18 đến 29 độ.
Do chịu sự ảnh hưởng của vùng thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới nên các tỉnh Nam Bộ vẫn tiếp tục có mưa rào và dông.
Mưa lớn kết hợp với kỳ triều cường nên nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp.

Cần nhanh chóng có các biện pháp đề phòng.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 31 độ.
Bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.